Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp với các đơn vị chức năng về kế hoạch tổ chức sản xuất phim về đồng chí cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tham dự cuộc họp có đại diện lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đại diện Văn phòng Chủ tịch nước, hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương, các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Tại cuộc họp, đại diện các đơn vị chức năng đã thông tin về kế hoạch tổ chức sản xuất phim về cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhấn mạnh đến mục đích xây dựng bộ phim, qua đó phản ánh thân thế, sự nghiệp và những đóng góp của cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn những ý kiến đóng góp.
Của đại diện các bộ ban ngành vào công tác triển khai xây dựng bộ phim về đồng chí cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Quán triệt chỉ đạo của Ban Bí thư, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì sớm ban hành kế hoạch tổ chức sản xuất phim.
Về đồng chí Trần Đại Quang để Bộ Công an chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp thực hiện và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chỉ đạo triển khai sản xuất phim, phục vụ công tác tuyên truyền nhân kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân. Trước đó, tại cuộc họp với các đơn vị chức năng Bộ Công an về kế hoạch tổ chức sản xuất phim tài liệu điện ảnh.
Hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ hoan nghênh ý tưởng và đánh giá cao công tác tham mưu.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong việc sản xuất phim tài liệu điện ảnh về một số đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước trưởng thành.
Từ lực lượng công an nhân dân và những người đứng đầu lực lượng công an nhân dân qua các thời kỳ.
Xác định việc sản xuất phim để trình chiếu vào dịp kỷ niệm 80 năm ngày thành lập lực lượng Công an Nhân dân là hết sức cần thiết.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn các đơn vị thống nhất quan điểm, nhận thức, phương pháp, cách làm, bảo đảm tuân thủ các quy định của Đảng, Nhà nước và của ngành công an, đúng pháp luật nghiệp vụ.
Báo cáo một số nét khái quát công tác tham mưu, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết.
Việc sản xuất phim tài liệu điện ảnh nhằm tuyên truyền tri ân, tôn vinh những công lao đóng góp của một số đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Từng có thời gian công tác trong Công an Nhân dân và những người đứng đầu lực lượng Công an Nhân dân qua các thời kỳ với quê hương đất nước nói chung và lực lượng Công an Nhân dân nói riêng.
Tuyên truyền để cán bộ chiến sĩ công an nói riêng, các tầng lớp nhân dân nói chung biết và hiểu về quá trình tham gia cách mạng.
Những đóng góp to lớn của các đồng chí lãnh đạo với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.